Những năm gần đây, tỉnh Bắc Kạn chú trọng tập trung phát triển một số lĩnh vực thế mạnh như nông nghiệp, lâm nghiệp.
Để thúc đẩy đầu tư phát triển những ngành này, Bắc Kạn đã ban hành nhiều chính sách khuyến khích hỗ trợ người dân với doanh nghiệp.
Với chính sách này, diện mạo nông thôn ở Bắc Kạn đã có nhiều thay đổi, đời sống nhân dân ngày càng được nâng lên.
Tuy nhiên, bên cạnh kết quả đã đạt được, nhiều chính sách đã ban hành cũng tồn tại một số bất cập.
Việc tiếp cận chính sách của người dân doanh nghiệp vẫn còn khó khăn.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Hợp tác xã Đại Hà ở xã Quang Thuận, huyện Bạch Thông đầu tư trồng cam quýt.
Với 19 thành viên, sản phẩm làm ra của hợp tác xã này có số lượng khá lớn nhưng đầu ra còn bấp bênh.
Hợp tác xã này vẫn chưa tiếp cận được chính sách ưu đãi khi vay vốn của tỉnh.
Hầu hết bây giờ hợp tác xã là cái vốn rất là lớn.
Về cái chính sách thì.
Vừa rồi thì cũng có thanh niên thì cũng có 105 triệu.
Nhưng mà lại vẫn không được, vẫn không tiếp cận được cái nguồn vốn đấy.
Cũng như của Liên minh hợp tác xã thì cũng gọi là.
Mình cần số lượng vốn lớn nhưng mà chưa thành công.
Biết là hỗ trợ cũng là cái nguồn mở cho mình, nhưng mà để đáp ứng thì chưa đáp ứng được.
Đánh giá về việc tiếp cận các chính sách hỗ trợ.
Theo nghị quyết 08, hầu hết các hợp tác xã, nhất là hợp tác xã nông nghiệp.
Gặp nhiều trở ngại trong việc tiếp cận nguồn vốn.
Nguyên nhân trước tiên là do năng lực nội tại của các hợp tác xã còn nhiều hạn chế.
Nhiều hợp tác xã quy mô nhỏ, năng lực tài chính còn thiếu và yếu.
Cái đội ngũ cán bộ chuyên môn của các hợp tác xã của chúng ta là còn thiếu và rất yếu.
Cơ bản là họ cũng xuất phát từ nông dân là một làm theo kinh nghiệm.
Cho nên đã gọi là chuyên môn mà theo kinh nghiệm là nó không đáp ứng được yêu cầu. Thứ.
Trong cái nguồn lực của hợp tác xã đó là cái nguồn lực về vốn.
Vốn này là vốn về cái vốn lưu động cho đến cái máy móc thiết bị.
Tức là cái vốn máy móc thiết bị họ gần như không có gì.
Còn vốn về cái bằng tiền mặt thì họ cũng rất hạn chế.
Cho nên là nó ảnh hưởng đến cái hiệu quả hoạt động của hợp tác xã.
Ngoài những nguyên nhân chủ quan thì việc ban hành chính sách nhưng hướng dẫn chưa đầy đủ.
Sửa đổi nhiều lần cũng làm ảnh hưởng đến quá trình triển khai.
Hiện nay tỉnh chưa có cơ chế ràng buộc.
Trong quản lý tài sản được ngân sách nhà nước hỗ trợ.
Nên đã xảy ra tình trạng một số hợp tác xã thua lỗ.
Ngừng hoạt động dẫn đến tiền nhà nước hỗ trợ không phát huy được hiệu quả.
Và cũng không thể thu hồi.